Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực tập trung đẩy mạnh nhiều dự án trọng điểm phía Nam nhằm giải cứu các tuyến đường huyết mạch ra vào trung tâm thành phố.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm cho biết, đoạn đường Trường Chinh được mở rộng tính từ nút giao thông Mũi Tàu đường Cộng Hòa đến đường Âu Cơ, dài 904 m.
Tổng mức đầu tư là 2.147 tỷ đồng, trong đó bồi thường giải tỏa đoạn này lên đến con số gần 2.000 tỷ đồng.
Khi hoàn thành, các dự án này sẽ góp phần giảm tải cho các tuyến cửa ngõ phía Nam ra vào trung tâm thành phố, vốn đang ngày càng quá tải.